Cũng với hành vi cố ý gây thương tích, Danh được 18 tuổi trú tại xã Vĩnh Phước B, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam sau gần 9 tháng bỏ trốn khi gây án và bị bắt truy nã.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 1 năm 2020, anh Danh The cùng với Đà Ra và một số người khác nhậu và hát karaoke tại nhà của ông Danh Pon.
Trong lúc hát do thùng loa bị kết nối mất âm thanh, Đà Ra có chửi thề.
Và cùng lúc này Danh được chạy xe qua và nghe thấy tưởng có người chửi mình nên dừng lại.
Thấy có người trước nhà danh The cầm cây đi ra thì danh được bỏ chạy về nhà.
Sau đó Danh được cầm dao tự chế cùng với hai người khác đến để dùng dao tự chế chém nhiều nhát vào người Danh The gây thương tích 17%.
Sau khi gây án, Danh Được đã bỏ trốn khỏi địa phương nên cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao đã ra quyết định truy nã cho đến tháng 9 năm 2020 thì bắt được.
Một đường dây tổ chức hoạt động tín dụng đen lên tới gần chục tỷ đồng vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước phát hiện triệt phá.
Kiểm tra hành chính tại phòng nghỉ số 1, nhà nghỉ Hồng Gấm thuộc thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang các đối tượng gồm Nguyễn Văn Thiệu, Nguyễn Minh Hiếu và Đỗ Duy Bảy đang sử dụng một phần mềm chạy trên môi trường mạng Internet quản lý hoạt động cho vay.
Tiền cùng với nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan tới hoạt động cho vay tín dụng đen.
Tại thời điểm kiểm tra trên phần mềm máy tính, các đối tượng đang có hoạt động cho 500 lượt người vay tiền.
Tổng số tiền gốc cho vay là hơn 7 tỷ đồng, số tiền thu về là gần 10 tỷ đồng, thu lời bất chính trên 2 tỷ đồng.
Các đối tượng khai nhận nhóm đã thuê phòng ở tại một nhà nghỉ để hoạt động điều hành đường dây.
Nguyễn Văn Thiệu là người làm chủ có tiền cho vay, Thiệu thuê và trả lương cho Hiếu và Bảy.
Cơ quan điều tra đã xác định nhóm đối tượng trên đã cho vay với lãi suất từ 300 đến 360% một năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Nguyễn Văn Thiệu, Nguyễn Minh Hiếu và Đỗ Duy Bảy để điều tra làm rõ theo quy định.
Một tụ điểm đánh bạc hoạt động dưới hình thức đá gà lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an xã Định Thành, huyện Thoại Sơn phối hợp cùng với công an xã Định Mỹ và Vĩnh Phú, tỉnh An Giang triệt phá.
Địa điểm mà các đối tượng này tổ chức sới bạc tại một bãi đất trống.
Giáp danh với các xã Định Mỹ, huyện Thoại Sơn và xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành.
Khi lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, 12 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ tại hiện trường.
Cùng với tăng vật thu giữ gồm một bộ tài xỉu, hai con gà đá, 7 xe máy các loại.
Và trên 30 triệu đồng tiền mặt cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Theo bản tin vào lúc 6 giờ sáng ngày hôm nay 13 tháng 9 của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch COVID-19 cho biết Việt Nam không có ca mắc mới.
Và đến ngày hôm nay cũng đã tròn 11 ngày Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19.
Ở cộng đồng, các cơ sở y tế đã chữa khỏi 910 bệnh nhân mắc COVID-19.
Như vậy là số ca mắc ở Việt Nam tính đến 6 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng
Ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước, trong đó số lượng ca mắc mới.
Tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 551 ca. Tính từ 18 h ngày 12 tháng 9.
Đến 6 giờ ngày 13 tháng 9, không có ca mắc mới và trong đó cũng không có ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Tính đến thời điểm này, trong số các bệnh nhân mắc COVID-19 đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Số ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 16 ca, số ca âm tính lần 2 với SARS-CoV là 17 ca.
Và số ca âm tính lần 3 là 21 ca. Đến thời điểm hiện tại thì số ca tử vong do mắc COVID.

Đa phần các trường hợp tử vong ở nước ta đều là người cao tuổi trên nền bệnh lý nặng.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.